Tất Thành Cang với vai trò là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, chịu trách nhiệm chỉ đạo giám sát việc thực hiện dự toán ngân sách, thực hiện quyết định chủ trương đầu tư các dự án, các công trình, chương trình đầu tư phát triển của Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Cang biết rõ việc phát hành cổ phần phải thực hiện đấu giá, thẩm định giá theo quy định, nhưng không chỉ đạo văn phòng thành ủy.
Người đại diện vốn có ý kiến về việc đấu giá thẩm định.
Mà vào ngày 16 tháng 5 năm 2017, Vận có bút phê đồng ý vào tờ trình số 1148 với giá phát hành cổ phần đã được xác định là 40.000 đồng mỗi cổ phần cho cổ đông chiến lược.
Hành vi của ông Cang đã đủ yếu tố cấu thành của tội danh đề nghị truy tố.
Kết luận điều tra chỉ ra ông Tất Thành Cang phải chịu trách nhiệm với thiệt hại 157 tỷ đồng của Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, tương ứng tỷ lệ sở hữu vốn 16,7% tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Liên quan đến vi phạm các quy định về quản lý đất đai tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Tòa án cấp cao đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử đối với hai bị cáo Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết và Trần Hoàng Khôi, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận.
Theo bản cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 2 năm 2016 đến tháng 12 năm 2018.
Các bị cáo thuộc phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết đã lập hồ sơ tham mưu.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết cho phép chuyển đổi mục đích sử dụng 132 thửa đất trái pháp luật với tổng diện tích hơn 170.000 m2.
Làm phá vỡ quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất của thành phố Phan Thiết.
Trong đó bị cáo Đỗ Ngọc Điệp đã ký 32 quyết định, bị cáo Trần Hoàng Khôi ký 100 quyết định cho phép chuyển đổi mục đích sử dụng đất trái pháp luật, gây thiệt hại ngân sách nhà nước.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên án mức án đối với bị cáo Trần Hoàng Khôi 4 năm tù giam và bị cáo Đỗ Ngọc Điệp 24 tháng tù cho hưởng án treo. Tại phiên tòa phúc thẩm lần này, hội đồng xét xử cấp cao đã

Nhật Hào cùng chú tại huyện Châu Thành về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong khi nhậu tại nhà, Tâm có nghe một người bạn nói về việc vợ của bạn Tâm đi làm.
Tại công ty của một người đàn ông 49 tuổi, ngụ tại ấp Phú Nhiêu, xã Mỹ Chánh.
Thường xuyên bị ông này nhắc nhở lập biên bản vi phạm các nội quy của công ty.
Đến ngày 6 tháng 1 năm 2021, Tâm mượn dao tự chế của Hào và nhờ Hào chở đi tìm ông này.
Để giải quyết vụ việc. Khi thấy người đàn ông, Tâm và Hào đã đuổi theo và dùng dao chém vào tay.
Và vai trái ông này, sau đó bỏ trốn. Đến ngày 7 tháng 1 năm 2021, công an huyện Châu Thành.
Tiến hành xác minh vụ việc và mời Hồng Minh Tâm và Thạch Nhật Hào lên cơ quan công an làm việc.
Tại đây, cả hai đã nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện tại số nhà 12 trên 100.
Phố Phú Thọ 4, phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa đang diễn ra hoạt động trái phép.
Của Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện tại số nhà trên có hai người đang sinh hoạt đạo trái phép.
Gồm Đỗ Viết Trường và Đinh Văn Dũng.
Tại chỗ ở, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu, đồ vật có liên quan đến hoạt động sinh hoạt.
Đạo trái phép của các đối tượng.
Thủ đoạn hoạt động của Đỗ Viết Trường là thường sử dụng Zalo để sao chép các điều dạy.
Trong Kinh Thánh chính thống, sau đó gửi vào các tài khoản Zalo khác trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Và các huyện xung quanh để lôi kéo những người nhẹ dạ cả tin nghe theo và tham gia hội thánh Đức Chúa Trời.
Năm đối tượng người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào nước ta thì đã bị công an xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Của tỉnh Nghệ An phát hiện và đã tổ chức cách ly lấy mẫu xét nghiệm ngay trong đêm.
Ngay khi bị phát hiện, 5 đối tượng đã bỏ chạy nhưng nhanh chóng bị bắt giữ.
Các đối tượng sau đó đã được đưa về trạm y tế xã Nghi Phú, thành phố Vinh để tổ chức cách ly.
Và lấy mẫu xét nghiệm theo đúng quy trình.
Kết quả xét nghiệm lần thứ nhất là âm tính đối với cả 5 trường hợp.
Qua làm việc ban đầu, các đối tượng trên khai nhận nhập cảnh trái phép từ Campuchia vào Việt Nam.
Từ ngày 11 tháng 1, sau đó đi xe khách từ miền Nam ra tới thành phố Vinh.
Trong lúc đang tìm cách bắt xe ra phía Bắc để trở về Trung Quốc thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện lực lượng chức năng đã thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 cần thiết.
Sau khi hết thời hạn cách ly sẽ tiến hành xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Cục Hàng không Việt Nam thì đã tạm dừng cấp phép các chuyến bay về Việt Nam từ các quốc gia vùng lãnh thổ.
Có lây nhiễm chủng biến thể mới của virus SARS-CoV-2 và đang có dịch diễn biến phức tạp.
Trước hết là từ Anh và Nam Phi.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam và nước ngoài.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch trước, trong và sau chuyến bay chở người nhập cảnh.
Trong đó chú trọng khai báo y tế, đeo khẩu trang, kiểm tra thân nhiệt hành khách trước khi lên máy bay.
Khử khuẩn các bề mặt, khử khuẩn máy bay theo quy định, đảm bảo phát hiện sớm.
Và áp dụng các biện pháp phù hợp đối với các trường hợp mắc bệnh có nguy cơ mắc bệnh nhập cảnh qua đường hàng không.